Tại tỉnh Cao Bằng vừa diễn ra khai mạc Liên hoan ca múa nhạc toàn quốc năm 2018 đợt 1.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với tỉnh Cao Bằng tổ chức.
Nghệ sĩ, diễn viên đến từ 12 đoàn nghệ thuật chuyên nghiệp thuộc các tỉnh miền núi phía Bắc và đồng bằng Bắc Bộ.
Gồm Cao Bằng, Sơn La, Tuyên Quang, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Thái Nguyên, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Bắc Cạn.
Mỗi đơn vị sẽ tham gia một chương trình với thời lượng từ 80 đến 110 phút.
Qua đó, các nghệ sĩ, diễn viên có điều kiện giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm trong quá trình lao động, sáng tạo nghệ thuật.
Nâng cao chất lượng chương trình, đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật ngày càng cao của nhân dân.
Liên hoan sẽ diễn ra đến hết ngày 7 tháng 7.